Thưa quý vị, tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang có chiều dài là 45 km, đi qua nhiều khu công nghiệp của Bắc Giang và Bắc Ninh.
Vào giờ cao điểm, tình trạng các xe ô tô khách vẫn thường xuyên đón trả khách ngay tại các gầm cầu nằm trên tuyến đường này.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Về phía người dân thì bất chấp nguy hiểm đến tính mạng, nhiều công nhân vẫn có những hành vi như là chạy bộ cắt ngang để về xóm trọ bên kia.
Hoặc là đi bộ tụ tập trên đường đón xe khách.
Hệ lụy là nhiều vụ tai nạn đã xảy ra tại khu vực dưới gầm cầu chui và đoạn đường đi qua trước khu công nghiệp.
Tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh hay còn gọi là cao tốc Hà Nội Bắc Giang dài khoảng 20 km.
Tuy nhiên có tới 7 cây cầu vượt.
Phía dưới những cây cầu vượt này.
Là những điểm đón trả khách. Không khó để bắt gặp hình ảnh như thế này vào các khung giờ cao điểm.
Xe khách ngang nhiên dừng đón công nhân làm việc tại các khu công nghiệp ở hai bên đường cao tốc.
Nguy hiểm hơn, những công nhân này cũng bất chấp cả tính mạng của mình tụ tập tại gầm cầu.
Không biết vì là em thấy nhiều người họ bắt xe ở đây nên em cũng bắt xe ở đây thôi. Vì.
Nó ít đậu trên kia, nó toàn đậu ở dưới này nên là nhà tôi mới xuống bắt ở dưới này.
Cái này thì đúng là cảm thấy là mất an toàn.
Thật chị, vì đường này nó.
Phóng tốc độ nhanh, mình mà đứng ở đây, đỗ ở đây thì nó cũng nguy hiểm.
Là tuyến đường tập trung đông các khu cụm công nghiệp hai bên.
Các công nhân làm việc tại đây vốn chỉ có một lựa chọn duy nhất để có thể bắt được xe.
Đó là đứng chờ dưới gầm cầu.
Xe ôm cũng tụ tập phục vụ các đối tượng khách hàng có nhu cầu.
Thậm chí những quán bán nước cũng mọc lên để phục vụ khách phải chờ xe lâu.
Và đương nhiên, gầm cầu trở thành điểm trung chuyển hành khách bất đắc dĩ.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ở địa bàn tỉnh Bắc Ninh như tuyến đường quốc lộ 1 thì có tới 7 gầm cầu.
Thế người dân thì thường xuyên là khi mà đi ra đón trả khách thì vừa là tránh mưa.
Tránh nắng cũng đã chủ động vào cái khu vực gầm cầu.
Thế nên là nhà xe thì người ta cũng thấy khách là người ta đón ở tại các điểm này.
Gây lên những cái phức tạp và khó khăn trong công tác mà xử lý vi phạm.
Mong muốn của tất cả mọi người là có những chuyến xe an toàn.
Nhưng nó vẫn xa vời với những công.
Đón xe tại khu vực này.
Thật ra thì em cũng có muốn có được một cái điểm vừa an toàn mà vừa thuận lợi cho mình đi xe về.
Nhưng mà bây giờ chưa có thì mình bắt buộc mình phải phụ thuộc vào xe, xe đến đây để bắt xe thôi.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Ninh.
Chỉ tính trong 8 tháng đầu năm 2020, trên tuyến cao tốc qua địa bàn Bắc Ninh dài 20 km.
Lực lượng cảnh sát giao thông Bắc Ninh đã xử lý khoảng 1.000 trường hợp xe ô tô chở khách.
Đón trả khách tại các vị.
Trí gầm cầu, một con số xử lý rất cao.
Thế nhưng việc xử lý tình trạng này vẫn chỉ là bắt cóc bỏ đĩa, bởi có xử phạt nghiêm bao nhiêu.
Nhưng thiếu giải pháp đồng bộ về hạ tầng thì chắc chắn việc khi lực lượng này có mặt.
Thì ngay lập tức tình trạng này chấm dứt.
Nhưng khi vắng bóng, tình trạng vi phạm an toàn giao thông lại tái diễn sẽ là chuyện thường xuyên.
Vâng thưa quý vị, việc các công nhân làm việc tại các khu công nghiệp của hai tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa thể giải quyết.
Là đặc thù cao tốc lại là địa bàn trung chuyển quan trọng, giao thông kết nối với thủ đô.
Vậy tại sao thực trạng đi lại mất an toàn giao thông trên tuyến đường này đến giờ vẫn chưa thể giải quyết?
Hãy cùng chúng tôi đi tìm câu trả lời.
Nghị định 100 về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Quy định nghiêm cấm đối với người điều khiển xe ô tô thực hiện hành vi đón trả khách trên đường cao tốc.
Chế tài đã có, thế nhưng tại sao các xe khách vẫn thực hiện hành vi vi phạm pháp luật?
Và các công nhân vẫn bất chấp nguy hiểm đón khách trên tuyến đường này.
Khi chúng tôi mang câu hỏi này tới phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Đơn vị quản lý an toàn giao thông trên tuyến đường. Đại diện phòng cảnh sát giao thông cho biết.
Nguyên nhân của tình trạng này đến từ những bất cập về hạ tầng khiến tuyến cao tốc qua các khu công nghiệp.
Trở thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Tuyến quốc lộ 1 hiện nay là đang tổ chức giao thông hỗn hợp phương tiện xe máy, ô tô.
Và chưa có hệ thống đường gom. Do đây cũng là một cái khó khăn và có cái tiềm ẩn để dẫn đến tai nạn giao thông. Thế còn.
Với lực lượng giao thông chúng tôi thì đã tăng cường tuần tra kiểm soát xử lý rất là mạnh và cương quyết.
Xong thì về lâu dài vẫn phải có một cái xử lý tốt được cái cơ sở hạ tầng.
Đó chính là bố trí những điểm đón trả khách cho 400.000 công nhân, hàng triệu.
Người dân của tỉnh Bắc Ninh này có vị trí đón trả khách để đi đến các khu công nghiệp.
Đến khu dân cư trọng điểm có như thế thì về lâu dài mới khắc phục được tình trạng.
Nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến tai nạn giao thông tại các điểm gầm cầu này.
Trên cả 20,5 km đó không có một điểm dừng đỗ nào cho người tham gia cả.
Tỉnh cũng đã kiến nghị rất nhiều lần rồi nhưng mà chưa được bộ cũng như tổng cục.
Xử lý dứt điểm vấn đề này và đặc biệt là các nhà thầu BOT.
Thu phí trên cái tuyến quốc lộ này là triển khai rất chậm về cái vấn đề làm cái đường gom.
Cho người dân tham gia thông để giảm không cho phương tiện mô tô, xe máy, xe đạp.
Đi trên cái quốc lộ này nữa.
Được biết đã có rất nhiều văn bản đề xuất kiến nghị được gửi đi với nội dung.
Sớm khắc phục tổ chức giao thông, đặc biệt là giải quyết điểm đen về tai nạn.
Giao thông trên tuyến quốc lộ 1 này.
Song đến nay, bất cập đó vẫn chưa được khắc phục.
Và ngày nào chưa có điểm đón trả khách đúng quy định thì người dân sẽ tiếp tục phải đối mặt với nguy hiểm rình rập.
Khi mà nhu cầu đi lại đã trở thành thiết yếu, không thể không tham gia giao thông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, rõ ràng nguyên nhân chính được đưa ra là do những bất cập về hạ tầng.
Và theo nhiều cơ quan thông tin báo chí phản ánh thì tình trạng bất cập này còn xảy ra tại nhiều điểm khác trên tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang này.
Rất mong cơ quan chức năng, chính quyền địa phương sớm có biện pháp khắc phục, ngăn chặn triệt để tình trạng này.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân và sự an toàn của các phương tiện tham gia giao thông.